Trong những ngày này, không khí Giáng sinh đang đến rất gần.
Thế nhưng tại thành phố Đà Nẵng, thị trường hàng hóa Giáng sinh năm nay lại trầm lắng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên phần lớn các cửa hàng hạn chế nhập những mẫu trang trí mới.
Và lượng khách đến mua sắm thì cũng thưa thớt.
Tại các cửa hàng bán đồ trang trí lễ Giáng sinh, hầu hết các mẫu mã không đa dạng và độc đáo như mọi năm trước.
Vì tâm lý của các chủ cửa hàng lo ngại sức mua yếu.
Còn người tiêu dùng cũng đắn đo tiết kiệm hơn trước do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Các mặt hàng hôm nay thì em thấy không có đa dạng bằng như mọi năm ấy.
Mọi năm thấy đa dạng hơn, năm nay có khi là dịch cho nên mấy anh chị sẽ nhập hàng về nó sẽ ít hơn so với mọi năm.
Em mua cây thông Noel với là quả trau, với là dây kim tuyến, với là dây đèn để trang trí á chị.
Còn là những cái kiểu là hộp quà hay là tất dài là bọn em tự làm ở nhà.
Theo nhiều chủ cửa hàng.
Mặc dù giá bán đã giảm nhằm tăng sức mua.
Nhưng lượng khách năm nay giảm mạnh từ 50% đến 70% so với các mùa Noel trước đây.
Vì giá cả năm nay có rẻ hơn mọi năm, do là mình cũng ủng hộ người dân của mình đó chị.
Để mọi người trang trí vì một đợt dịch vừa rồi ai cũng khó khăn cả.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên.
Năm nay không chỉ các mặt hàng trang trí phục vụ lễ Giáng sinh rơi vào tình cảnh vắng khách.
Mà thị trường bán lẻ phục vụ nhu cầu mua sắm cuối năm cho người dân cũng khá chậm lắng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh và thiên tai.